Chiều ngày 13 tháng 10, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức tiếp xúc cử tri quận 1, quận 3, quận 4, tp Hcm trước kỳ họp thứ tư.
Trực tiếp giải đáp những băn khoăn của cử tri, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cho rằng.
Các ý kiến cử tri phản ánh đều là những vấn đề quan trọng.
Tác động trực tiếp đến sự nghiệp xây dựng và phát triển của đất nước.
Những vấn đề cử tri quan tâm cũng đã được Hội nghị Trung ương 6 khóa 12 vừa kết thúc mới đây.
Đưa ra thảo luận và có nhiều nghị quyết được ban hành, đề ra những giải pháp thực hiện trong thời gian tới.
Đối với công tác phòng chống tham nhũng, Chủ tịch nước cho biết, với sự chỉ đạo của Trung ương.
Bộ Chính trị và sự nỗ lực phối hợp chặt chẽ của các cơ quan chức năng.
Vừa qua, các vụ án kinh tế tham nhũng lớn đã được đưa ra xử lý triệt để với những bản án nghiêm khắc.
Đồng thời đi kèm với đó là những giải pháp để tăng cường công tác phòng chống tham nhũng.
Đều đang tích cực được triển khai sâu và rộng.
Về thu hồi tài sản đã mất, Chủ tịch nước nêu rõ, Đảng, Nhà nước thực hiện phòng chống tham nhũng.
Trên tinh thần kiên quyết và kiên trì, sai đến đâu xử lý đến đó.
Giải đáp những lo lắng của cử tri về tình hình tinh giảm biên chế, tinh giảm bộ máy hành chính nhà nước.
Với tinh thần nghiêm túc và cầu thị, Chủ tịch nước thẳng thắn cho rằng.
Dù đạt được nhiều kết quả, song bộ máy hành chính hiện vẫn còn cồng kềnh, còn nhiều tầng nấc.
Chủ tịch nước cho biết, Đảng và Nhà nước đặt quyết tâm rất cao.
Và sẽ có lộ trình để từng bước thực hiện hoàn thành nhiệm vụ này.